Thưa quý vị, vào sáng ngày 30 tháng 3, Sở Y tế Hà Nội cho biết đã tìm ra nguyên nhân ban đầu khiến cho hàng loạt học sinh trường tiểu học Kim Giang tại quận Thanh Xuân nhập viện là do vi khuẩn tụ cầu vàng nhiễm vào thịt gà có trong suất ăn.
Sau khi xác định nguyên nhân khiến cho nhóm học sinh trường tiểu học Kim Giang nhập viện là do vi khuẩn tụ cầu vàng có trong món thịt gà ở tại quận Thanh Xuân.
Tiếp tục chỉ đạo điều tra tại bếp ăn trường tiểu học Kim Giang, trong đó thì rà soát lại nguyên nhân vi khuẩn tụ cầu vàng nhiễm vào thịt gà từ khâu vận chuyển hay trong quá trình chế biến.
Từ đó chấn chỉnh không để xảy ra sự cố mất an toàn thực phẩm như trên.
Trước đó, vào ngày 28 tháng 3 thì tại trường tiểu học Kim Giang tổ chức cho học sinh đi tham quan.
Sau chuyến đi thì hàng loạt học sinh đã bị ngộ độc phải nhập viện cấp cứu và đến nay thì sức khỏe của các học sinh đã ổn định trở lại.